Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống kế hoạch và đầu tư.
Chào đón năm mới năm 2023, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức chương trình nghệ thuật.
Với chủ đề Tự hào Việt Nam New Year Concert 2022.
Chương trình có sự tham gia của lãnh đạo các bộ ban ngành. Về phía Bộ Công an.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chương trình nghệ thuật chủ đề Tự hào Việt Nam New Year Concert.
Diễn ra trong thời khắc chuyển giao giữa năm mới và năm cũ.
Với nhiều tiết mục nghệ thuật hay, hấp dẫn, giàn dựng công phu.
Cùng sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Chương trình được tổ chức nhằm thể hiện ý chí, khát vọng của những cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động ngành kế hoạch và đầu tư với những trái tim tràn đầy khát vọng.
Với những mơ ước không giới hạn, cùng nhau chia sẻ ước mơ và mong muốn của mình.
Để nhân lên niềm tự hào là người Việt Nam.
Đồng thời, chương trình cũng chia sẻ tầm nhìn phát triển.
Trong thập kỷ.
Mới, phương hướng năm 2023, các định hướng hành động của toàn ngành.
Và các hoạt động nổi bật của Bộ Kế hoạch và Đầu tư năm 2022.
Trong năm tới, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của ngành kế hoạch và đầu tư.
Sẽ tiếp tục cố gắng, sáng tạo, công hiến để đóng góp sức mình.
Vì một Việt Nam sáng tươi.
Đón chào năm mới năm 2023, nhiều địa phương trên cả nước đã tổ chức.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn mang đến cho người dân và du khách.
Những trải nghiệm thú vị.
Trong đó tại thủ đô Hà Nội, người dân đã cùng nhau đếm ngược.
Chào đón năm mới 2023 trong không khí vô cùng đông vui và náo nhiệt.
Và sau đây sẽ là những ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Người dân đi nhiều nơi đã về đây tạo thành biển người rộng lớn.
Tận hưởng bầu không khí sôi động của ngày cuối cùng năm hai nghìn hai mươi bốn.
Và cùng nhau tham dự lễ hội đếm ngược.
Chào đón năm mới 2023.
Với cái tình hình của dịch bệnh của mình, nói chung là đã qua rồi.
Bây giờ là cô rất là phấn khởi, cho nên mới ra Hà Nội để đón năm mới năm 20.
Bọn em thấy không khí năm nay thì rất là đông vui và nhộn nhịp.
Đông hơn tưởng tượng của bọn em rất nhiều. Còn em thì sao?
còn em thì sao
Mọi người đi chơi rất là vui, rất là hào hứng.
Trong không khí chào đón.
Năm 2023, tất cả mọi người đều có mong ước và ước vọng.
Với những điều tốt đẹp hơn trong năm mới cho bản thân, gia đình và đất nước.
Dịch bệnh đã qua khỏi, ai cũng sức khỏe, vui vẻ đón năm mới phấn khởi.
Có nhiều sức khỏe, mọi người thành công.
Mọi người sẽ bỏ qua hết những điều xấu của năm cũ.
Và dựa vào những điều tốt đẹp của năm cũ để có thể tiến tới trong tương lai.
Cả chúng ta đều mong muốn những điều tốt đẹp nhất cho năm mới.
Và chúng ta sẽ cùng chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới. For us to say Happy New.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng chục nghìn người đã đổ về.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ để tham gia chương trình chào năm mới 2023.
Năm nay tại đây cũng diễn ra chương trình pháo hoa nghệ thuật.
Do đó đã thu hút một lượng lớn người dân tham gia.
Từ chiều, hàng chục ngàn người từ khắp nơi đổ về khu vực công viên Bến Bạch Đằng.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1 và khu vực gần hầm sông Sài Gòn.
Để có thể ngắm pháo hoa một cách gần nhất và trọn vẹn nhất.
Năm nay, chương trình cao đao tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Cũng thu hút lượng lớn người đổ về, khiến khu vực này thất thủ không còn một chỗ trống.
Thậm chí có trường hợp ngất xỉu phải cấp cứu.
Tuy nhiên, đa số người dân thành phố đều cảm thấy hào hứng.
Và mong đợi khoảnh khắc chuyển giao năm mới với nhiều ước mong.
Không khí hôm nay rất là nóng, mọi người rất là vui.
Dạ, mọi người, em thấy mọi người đứng đây kẹt hết cái đường.
Để mong chờ màn pháo bông đón chào mừng năm mới.
Em thấy rất là vui, lâu lắm rồi mới Sài Gòn mới đông vui như vậy.
Qua mùa dịch em thấy là.
Hôm nay là không khí rất là thoải mái mà rất là hạnh phúc.
Mình trải qua cái mùa dịch.
Đầy thương đau rồi, nên năm mới là chúc mọi người là thành công trong cuộc sống hơn.
Đúng 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Bầu trời thành phố Hồ Chí Minh được tô điểm rực rỡ.
Bởi màn bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao.
Ở đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Màn bắn pháo hoa thành phố Hồ Chí Minh kéo dài 15 phút.
trong niềm hân hoan phấn khởi của người dân
Của người dân thành phố mang tên Bác.
Với ước mong một năm mới bình an, sức khỏe và hạnh phúc.
Thưa quý vị, chính thức từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Người dân khi đến thực hiện một số giao dịch tại cơ quan nhà nước.
Thì sẽ không phải mang theo sổ hộ khẩu giấy.
Và để chuẩn bị cho việc này.
Công an cấp cơ sở đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp.
Tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Công an quận đã triển khai nhiều biện pháp hay, sáng tạo.
Trong đó tập trung tuyên truyền và hướng dẫn cho người dân.
Khi thực hiện các giao dịch có liên quan đến sổ hộ khẩu.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay từ đầu tháng 12 năm 2022.
Công an quận Hà Đông đã tổ chức in hơn 10.000 thư ngỏ như thế này.
Với nội dung tuyên truyền hướng dẫn về ứng dụng VNeID.
Việc sử dụng số định danh cá nhân, căn cước công dân thay cho sổ hộ khẩu giấy.
Những thư ngỏ này được dán tại nhiều địa điểm công cộng.
Các khu trung cư để nhân dân dễ nhìn, dễ nhận biết.
Cùng với đó, phát tới từng tổ dân phố.
Tới từng hộ dân sinh sống trên địa bàn quận.
Trong suốt những thời gian vừa qua.
Công an quận cũng đã triển khai đồng loạt các biện pháp.
Làm sao để hỗ trợ tốt nhất cho người dân.
Chúng tôi cũng đang tăng cường tất cả các biện pháp.
Để thực hiện đồng bộ việc nâng cao tỷ lệ người dân.
Tham gia cài đặt, kích hoạt và sử dụng ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Liên quan đến giải quyết các thủ tục hành chính.
Trong đó thì chúng tôi cũng đã tổ chức tập huấn rất nhiều đợt.
Đối với sinh viên các trường, đối với các cơ quan ban ngành đoàn thể.
Đồng thời thì chúng tôi đã triển khai hơn 10 vạn thư ngỏ.
Gửi đến các hộ dân trên toàn địa bàn quận.
Để từng gia đình, từng hộ dân cùng tuyên truyền.
Không chỉ gửi các thư ngỏ.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an quận.
Cũng được tăng cường để hoàn thành công tác nhập liệu.
Chuyển đổi dữ liệu sang dữ liệu số.
Việc nhập liệu được triển khai một cách khoa học.
Với tinh thần làm hết việc chứ không hết giờ.
Công an quận Hà Đông đã hoàn thành mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Là một trong những đơn vị hoàn thành sớm nhất.
Công tác số hóa dữ liệu dân cư trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hàng ngày chúng tôi sẽ làm việc từ 18 giờ tối đến 2 giờ sáng của ngày hôm sau.
Và sáng ngày hôm sau chúng tôi vẫn làm việc chuyên môn.
Tại đơn vị bình thường, vẫn đảm bảo công tác chuyên môn.
Được sự hướng dẫn của các đồng chí cán bộ của đội quản lý hành chính.
Sự quan tâm của ban chỉ huy công an quận.
Thì chúng tôi sẽ quen dần và sẽ thao tác sẽ nhanh hơn.
Và dần dần chúng tôi từng ngày sẽ đẩy nhanh cái tiến độ.
Thực hiện công tác số hóa hồ sơ.
Hà Đông là một trong đơn vị mà hiện nay cái số lượng hồ sơ cư trú cũng rất là nhiều.
Số lượng hồ sơ từ thời Hà Tây cũ chuyển về.
Nên là số lượng trong cái việc phải scan rất là nhiều.
Một bộ hồ sơ có thể lên đến 5-70 cái hồ sơ trong một hồ sơ hộ.
Những cái phần mà lưu trữ lại là những cái hồ sơ cũ nát từ thời điểm đấy.
Nên chúng tôi cũng chủ động để tham mưu cho ban chỉ huy công an quận.
Có những các cái phương pháp để làm sao mà để đạt được hiệu quả và.
Tính cho đến thời điểm ngày hôm nay.
Số lượng hồ sơ của chúng tôi đã hoàn thành là xấp xỉ được 95.000 hộ.
Để hỗ trợ người dân tốt nhất.
Thì đối với công an các phường thì chúng tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ.
Các phương tiện kỹ thuật, máy móc và cán bộ con người.
Tại các điểm tiếp dân của công an cấp phường.
Bên cạnh đó.
Các bộ phận một cửa của Ủy ban nhân dân quận.
Cũng như là Ủy ban nhân dân cấp phường.
Cũng đã bố trí các cái máy tính để phục vụ.
Để khai thác cái dữ liệu dân cư quốc gia.
Và hỗ trợ người dân khi mà đến làm các thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó.
Các tổ công tác lưu động của công an các phường.
Của các đội nghiệp vụ kết hợp cùng với cả các ban ngành đoàn thể trên địa bàn quận.
Cũng đã xuống từng cái khu dân cư.
Đặc biệt là các cái chân tòa chung cư lớn.
Khu mà đông dân cư cư trú.
Thì chúng tôi cũng có đặt các cái điểm.
Để hỗ trợ người dân trực tiếp vừa cài đặt VNeID.
Vừa có thể đăng ký các thủ tục hành chính liên quan.
Thực hiện việc bỏ sổ hộ khẩu giấy từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Chính phủ và Bộ Công an đã kịp thời ban hành các quy định.
Hướng dẫn người dân trong các giao dịch hành chính.
Khi bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Và không chỉ công an quận Hà Đông.
Lực lượng công an các cấp cũng đang gấp rút hoàn thiện các mặt công tác.
Sẵn sàng để thực hiện nhiệm vụ chuyển đổi số.
Theo lộ trình của Chính phủ và Bộ Công an.
Tạo thuận lợi nhất cho người dân.
Thưa quý vị, đã chào đón năm mới 2023.
Vào tối qua, nhiều địa phương trên cả nước.
Đã tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm thú vị.
Tại quảng trường Đông Kinh.
Nghĩa Thục, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Người dân từ nhiều nơi đổ về đã tạo thành biển người rộng lớn.
Cùng nhau tham gia lễ hội đếm ngược chào đón năm mới 2024.
Cùng lúc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình pháo hoa nghệ thuật cũng thu hút đông đảo người dân tham gia.
Khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Không còn một chỗ trống, có trường hợp ngất xỉu phải đi cấp cứu.
Tuy nhiên, màn pháo hoa vẫn diễn ra trọn vẹn, đảm bảo an toàn.
báo hiệu một năm mới an lành.
Lực lượng chức năng đang nỗ lực giải cứu một bé trai 10 tuổi.
Rơi vào trụ cố định mố cầu dọc sen ở huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Nhưng do hố trụ sâu khoảng 35 mét nên chưa thể tiếp cận được với nạn nhân.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Bé Thái Lý Hảo Nam cùng với ba bạn trong xóm vào công trình cầu.
Nằm trên tỉnh lộ 857, xã Phú Lợi để nhặt sắt.
Lúc đi qua công trình đang thi công, bé Nam lọt xuống trụ bê tông rỗng bên trong.
Đường kính 25 cm, đã đóng xuống đất sâu khoảng 35 m.
Vào khoảng 30 phút sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cứu hộ đã có mặt.
Triển khai nhiều phương án cứu hộ xuyên đêm.
Dự kiến đến 10 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ sẽ tiếp cận được với nạn nhân.
Thông tin sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Vào ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Đối với ông Trần Văn Tân về tội nhận hối lộ quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Bị can Trần Văn Tân sinh năm 1979 là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Văn Tân.